Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mặc dù bão số 3 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Nhưng ảnh hưởng của nó đến thời tiết nước ta vẫn rất lớn.
Do bão có đường đi thay đổi liên tục, chưa tan ngay.
Và hoạt động ngay trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Nên gây ra mưa lớn, sóng cao và biển động trên khu vực này.
Không chỉ mưa rông trên biển mà đất liền khu vực Đông Bắc Bộ thì cũng có mưa.
Nguyên nhân là do khu vực chịu ảnh hưởng của quá trình hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Tuy nhiên là ban ngày thì trời lại chuyển nắng, mang lại cảm giác khô ráo hơn.
Và thuận tiện cho công tác phòng chống dịch của người dân trên địa bàn.
Nhiệt độ cao nhất ngày chỉ ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Đến ngày 28 tháng 7, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ.
Không nằm ngoài xu thế đó, thời tiết tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Cũng mát mẻ và có mưa rải rác.
Thậm chí là nhiệt độ còn có phần thấp hơn so với các tỉnh thành ở phía đông.
Phổ biến trong ngưỡng là từ 30 đến 33 độ.
Tuy nhiên là người dân cần phải cảnh giác các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là rông lốc, gió giật, sạt lở đất cũng như là ngập úng.
Xuôi xuống khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nơi có thời tiết đáng lưu ý nhất là khu vực Bắc Trung Bộ.
Bởi đang chịu ảnh hưởng trực tiếp của áp thấp nhiệt đới.
Nên sẽ có mưa rông với lượng khá, kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Các khu vực còn lại thì cũng có mưa, nhưng lượng và diện thì sẽ nhỏ hơn.
Sau đó khi áp thấp nhiệt đới tan đi thì nhiệt sẽ tăng dần.
Nếu như ngày 26 nhiệt trưa chiều là từ 30 đến 33 độ.
Thì ngày 28 nhiệt tăng lên mức là từ 34 đến 37 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết không có nhiều thay đổi, trời vẫn có nắng vào ban ngày.
Và mưa rông rải rác vào chiều tối.
Nhiệt độ trưa chiều phổ biến là từ 32 đến 35 độ.
Sau đó nhiệt tăng lên đạt ngưỡng là từ 33 cho đến 36 độ vào.
Ngày 28 tháng 7, khi vùng áp thấp phía Tây phát triển và ảnh hưởng đến thời tiết khu vực.
Lên đến vùng cao Tây Nguyên, nơi đây vẫn đang trong mùa mưa.
Và chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Vì thế mà thời tiết vẫn đang duy trì trạng thái là ngày nắng.
Chiều tối thì mưa rông.
Tuy nhiên là mưa rông thì cũng không gây ảnh hưởng quá nhiều đến đời sống của người dân trên khu vực.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới là từ 29 đến 32 độ, trời mát mẻ.
Và điểm dừng chân cuối cùng là các tỉnh thành Nam Bộ.
Cũng có kiểu thời tiết giống.
Với Tây Nguyên, đó là ngày nắng, chiều tối thì mưa rông rải rác.
Tuy nhiên là nắng không quá gay gắt và mưa cũng không lớn.
Nên không ảnh hưởng đến các công tác phòng dịch của người dân khu vực.
nhiệt độ là từ ba mươi một đến ba mươi bốn độ trong cả ba ngày tới